Hiện nay thủ đô Hà Nội cũng đang gặp khó trong việc kiểm soát sự phát triển của thành phố.
Có nhiều nguy cơ phá vỡ kiến trúc bởi những siêu dự án.
Tất nhiên một phần nguyên nhân của vấn đề này chính là những bất cập trong công tác quy hoạch.
tám để chống ủn tắc giao thông trong đô thị.
Chính phủ đã ra quyết định chuyển các nhà máy, bệnh viện, trường học ra ngoài thành phố để bớt căng thẳng trong giờ cao điểm.
Thế nhưng sau một thời gian lại mọc ra đô thị mới.
Nhiều siêu dự án mọc lên và người tham gia giao thông lại phải chen chúc ùn tắc hàng giờ trên đường phố.
Về nguyên tắc, khi cho xây dựng một tòa cao ốc nào đó trong khu vực đều phải theo quy hoạch.
Nhưng hiện tại, điều mà chúng ta đang thấy ở thủ đô đó là có chỗ đất nào thừa là xây các tòa nhà. Trong thực tế thì chúng ta thấy rằng có những các cái khu chung cư xây dựng, mặc dù dân mới đến ở được một phần thôi thì đã xuất hiện về cái việc là ùn tắc giao thông, rồi là những cái cơ sở hạ tầng bất cập.
Mà đặc biệt là những các cái vấn đề liên quan đến về cái chỗ chơi.
Rồi là những các cái vấn đề an sinh xã hội dành cho những người dân ở những khu vực này.
Thì chúng tôi cảm thấy rằng như chưa hề được chú trọng.
Thì cái quy hoạch Hà Nội hiện nay thì chúng ta đều thấy đó là một cái tình trạng gọi là chắp vá, chồng chéo.
Mà một số những cái nhà quy hoạch người ta đã nói rằng là cái cách giữa cho Hà Nội.
Cách chữa Hà Nội như chúng ta đang làm hiện nay ấy.
Là có thể nó cũng không chỉ chạy đuổi theo thôi, đuổi theo để giải quyết những vấn đề tồn tại thôi.
Chứ nó không giải quyết căn bản.
Của cái tình trạng quá tải của Hà Nội.
Chúng ta càng cải tạo giao thông, chúng ta càng cải tạo một cái hệ thống về hạ tầng ở trong nội đô.
Thì cái người dân người ta lại càng dồn và tập trung vào khu trung tâm đấy nhiều hơn.
Và càng dồn nhiều người vào thì lại càng quá tải, càng quá tải thì nó lại càng không đảm bảo cái hạ tầng.
Trước cảnh báo thủ đô bị phá vỡ kiến trúc bởi các siêu dự án.
Theo một số đại biểu Quốc hội Hà Nội, thành phố cần hoàn thiện nhanh quy chuẩn nội đô càng sớm càng tốt.
Tất cả các dự án đều phải quản lý chặt theo quy hoạch, không cho xây thêm các công trình ngoài luồng quy hoạch.
Ta tạo ra những không gian mở và như vậy khi chúng ta đầu tư phát triển bên ngoài, giao thông tốt, hạ tầng tốt.
Thì tự nhiên chúng ta sẽ hút cái người dân không tập trung vào nội đô mà ra những vùng biên mới phát triển đó.
Và như vậy thì chúng ta phải giải quyết được cái bài toán ở trong khu trục trung tâm.